Người phụ nữ ấy năm nay đã 87 tuổi, cái tuổi mà nhiều người đã vui hưởng tuổi già, sum vầy cùng con cháu.
Nhưng với bà, mỗi năm thêm một tuổi, bà lại càng thấy mình phải làm gấp, phải cống hiến tranh thủ mọi thời gian sức lực để giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tuổi tác không thể ngăn cản được những chuyến đi thiện nguyện mà bà và chi hội tán trợ chữ thập đỏ Thăng Long tiến hành trong tròn 10 năm qua.
Tôi rất là sung sướng mà tôi cứ cảm thấy là nó thanh thản mà nó thoải mái lắm.
Sau mỗi đợt đi như thế, tôi cũng không biết như thế nào, nhưng mà tôi chỉ thấy vui và thấy khỏe ra.
Và chính vì vậy cho nên là ở cái tuổi như tôi như này mà tôi nói thật là tôi đi một ngày 300, 400 cây số ngồi ô tô.
Nhưng mà sau một đêm ngủ dậy sáng sau tôi khỏe bình thường, không có mệt mỏi.
Chi hội tán trợ chữ thập đỏ Thăng Long do bà Lê Thu sáng lập từ năm 2009, gồm nhiều người là các doanh nhân cựu chiến binh, lãnh đạo các doanh nghiệp cùng một số cán bộ đã nghỉ hưu của ngành công an.
Chi hội nhận hỗ trợ thường xuyên cho 5 hộ nghèo ở thành phố Hà Nội.
Mỗi dịp lễ Tết, ngày thương binh liệt sĩ, chi hội vận động từ nhiều.
Nguồn để tặng quà, tiền cho những gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn ở các tỉnh vùng sâu vùng xa.
Qua công tác đi trao tặng quà như vậy thì mình mới thấy rằng là đối với việc làm đầy ý nghĩa, đầy nhân văn của các cụ.
Cái lòng nhiệt tình, cái tính bao dung, thế rồi cái tâm từ thiện.
Đã để lại cho chúng tôi những cái bài học và mình thấy rằng là mình là thế hệ đi sau cần phải học tập và phát huy hơn nữa truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Những việc làm của các bác thì không chỉ là giúp cho những người dân vơi bớt được những khó khăn trong cuộc sống.
Mà đó nó còn làm lan tỏa cái giá trị nhân đạo và làm tấm gương cho đội ngũ cán bộ hội viên chúng tôi noi theo.
Điều đó chúng tôi vô cùng trân trọng và cũng đánh giá rất là cao các hoạt động nhân đạo từ thiện.

Hiện nay, hàng năm chi hội tán trợ chữ thập đỏ Thăng Long do bà Lê Thu làm chi hội trưởng có hàng chục chuyến đi với nhiều chủ đề khác nhau.
Quan trọng hơn, từ những hạt nhân như bà Lê Thu đã lay động và kêu gọi được thêm rất nhiều tấm lòng hảo tâm đến với người nghèo.
Cụ nhiều tuổi như thế, 88 tuổi mà vẫn còn làm được những việc như thế thì bọn mình trẻ như thế này thì không có lẽ gì là mình không tham gia.
Ngoài ra thì mình cũng thấy là thậm chí mình cũng còn nên kêu gọi nhiều người nữa, trẻ như mình hoặc trẻ hơn mình nữa cũng nên tham gia.
Bởi vì là trong cái cộng đồng của mình đúng là còn rất nhiều những cái người nghèo.
Riêng tôi thì là tôi mong tôi có sức khỏe để tôi vẫn là coi như những người gọi là như là cây đa cây đề.
Để cho các con các cháu mình theo.
Tôi mong làm sao vẫn giữ được.
Những người làm việc thiện như này sẽ tiếp tục.